Tăng cường làm việc trực tuyến nhưng phải đảm bảo tiến độ, chất lượng công việc theo chức năng nhiệm vụ. Ban quản lý các khu công nghiệp, các huyện, thành phố và các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra giám sát, yêu cầu các doanh nghiệp xây dựng, rà soát kế hoạch triển khai các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Yêu cầu các doanh nghiệp định kỳ hàng tuần xét nghiệm tầm soát các xác suất của người lao động theo quy định.
Trong 2 ngày qua, tp hcm đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho gần 40 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Các điểm tiêm được tổ chức an toàn về y tế và công tác phòng chống dịch, chưa có trường hợp phản ứng phụ nặng sau tiêm.
Theo đó, trong ngày 27 tháng 10 đã tiêm cho trẻ em tại huyện Củ Chi và quận 1 huyện Củ Chi đã tiêm cho 1.428 học sinh và quận 1 đã tiêm cho 260 học sinh.
Tính đến mười hai h ngày 28 tháng mười, có 20 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã triển khai tiêm theo kế hoạch.
Riêng quận Gò Vấp dự kiến sẽ triển khai tiêm vaccine cho trẻ em từ ngày 29 tháng 10.
Khi đó, tất cả 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức sẽ triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Sở Y tế tp hcm cho biết, tính chung trong 2 ngày, toàn thành phố đã có 39.756 trẻ được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
167 trường hợp hoãn tiêm, chống chỉ định tiêm là một trường hợp.
Bốn trẻ được chuyển vào các bệnh viện để tiêm.
Các điểm tiêm đều an toàn về y tế và phòng chống dịch.
Có xử lý trường hợp phản ứng phụ ở mức nhẹ và chưa ghi nhận trường hợp phản ứng phụ nặng sau tiêm. Vâng, thưa quý vị và các bạn, theo quyết định mới nhất của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách khi đi máy bay sẽ chỉ khai báo y tế điện tử trên ứng dụng PC COVID-19, phần khai báo di chuyển nội địa. Vào tối
các điểm tiêm đều an toàn về y tế và phòng chống dịch
Đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo quyết định lần này cũng chỉ rõ thay vì vừa phải khai báo y tế, vừa hoàn thành bản cam kết theo mẫu.
Và chuyển cho đại diện hãng hàng không khi làm thủ tục tại điểm xuất phát.
Hành khách khi đi máy bay sẽ chỉ khai báo y tế điện tử trên ứng dụng pc covid phần khai báo di chuyển nội địa.
Khuyến khích hành khách chủ động khai báo từ trước khi làm thủ tục hàng không.
Trong trường hợp hành khách không có thiết bị hoặc gặp khó khăn khi sử dụng các thiết bị điện tử thông minh.
Hãng hàng không có trách nhiệm bố trí nhân lực, thiết bị để hướng dẫn và hỗ trợ người dân cài đặt ứng dụng và khai báo.
Vào lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay ngày 28 tháng 10, tàu cảnh sát biển 2005 thuộc hải đội 102 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1.
Đã tiếp cận được tàu cá mang số hiệu NA 90216 TS.
Trong điều kiện sóng gió to và tiến hành làm dây kéo tàu bị nạn về đất liền. Vào lúc 22 h 50 phút đêm ngày 27 tháng 10, khi đang làm nhiệm vụ trực tuần tra kiểm soát kết hợp chống IUU trên khu vực biển cách tây nam đảo Hòn.
Sử dụng những khoản tiền lừa đảo của người khác để đem đi làm từ thiện.
Sau đó đưa lên mạng xã hội để tự xây dựng hình ảnh cho mình nhằm đưa thêm nhiều nạn nhân vào bẫy.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 11 người là bị hại của đối tượng này đến công an quận Bắc Từ Liêm trình báo.
Trong quá trình điều tra thì đối tượng đặc biệt rằng là đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi quá trình lấy cung và lời khai ngoan cố bằng các thủ đoạn khác nhau như vay mượn.
Rồi tìm các câu hỏi để né tránh, để tránh việc vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ gần 2 tỷ đồng tiền mặt.
Cùng hai chiếc ô tô là tài sản mà đối tượng đã mua bằng tiền lừa đảo của các nạn nhân.
Một số quân trang của lực lượng công an cũng được phát hiện trên những chiếc ô tô này.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối tượng mạo danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online.
Trưa nay, các thông tin đáng chú ý khác sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong bản tin 15 giờ chiều nay.
Còn bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với tiểu mục An toàn 365 ngay sau đây.